xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Vào ngày hôm nay, Công an quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ làm rõ vụ án mạng xảy ra trên địa bàn khiến một người tử vong.
Nguyên nhân bước đầu được xác định do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Trước đó khoảng 19 h ngày 16 tháng 5, một người đàn ông khoảng 30 tuổi đi bộ từ quán nhậu trên đường Tam Bình, phường Tam Phú, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh ra cầu Bình Phú.
Thì bị hai người đi trên xe gắn máy lao tới rút dao tấn công.
Gây án xong, hai đối tượng đã lên xe bỏ.
Trốn, nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Theo các nhân chứng, nạn nhân và các đối tượng có quen biết nhau.
Có thể trong lúc nhậu đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến án mạng trên.
Đặc điểm nhận dạng và biển số xe của đối tượng đã được cung cấp cho cơ quan điều tra.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, Công an thành phố Nha Trang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tiến hành bắt tạm giam 6 đối tượng có hành vi cố ý gây thương tích.
Sau đối tượng bị bắt giữ trú tại xã Phước Đồng và phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên.
Tại thôn Phước Thượng, xã Phước Đồng nên hai nhóm đã hẹn ra đánh nhau.
Tại khu vực giáp danh Phước Thượng và Phước Điền.
Hai nhóm đã sử dụng nhiều hung khí tự tạo như là mác, dao, lao vào nhau ẩu đả.
Hậu quả khiến Nguyễn Văn Hạnh 17 tuổi và Tô Nguyễn Văn Hợp 16 tuổi.
Cùng chú tại thôn Phước Thượng, xã Phước Đồng, bị nhiều vết thương vùng đầu, tay và chân.
Riêng Nguyễn Văn Hạnh có tỷ lệ thương tật là 39.
Với tội danh tổ chức người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Bị cáo Lý A Kỉa ở bản Pú Trả, xã Mường Mươn, tỉnh Điện Biên.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa nhân dân huyện Mường Trà tuyên phạt 6 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 11 năm 2014, Lý A Dế hiện đang sinh sống ở Trung Quốc.
Gọi điện lôi kéo Lý A Kỉa trốn sang nước ngoài thành lập.
Cái gọi là Vương quốc Mông.
Nếu Kỉa không đi thì khi nào Dế tìm được người, Kỉa sẽ đưa những người đó lên biên giới Việt Trung.
Sau đó Dế sẽ trả công cho Kỉa.
Thực hiện theo thỏa thuận thì Kỉa đã đến điểm, đã hẹn địa điểm, thời gian và chuẩn bị phương tiện.
Trực tiếp hai lần đưa 5 người là Giàng A Chầu, Giàng A Vinh, Giàng A Thể, Giàng A Sình và Vừ A Chu.
Lên khu biên giới thuộc xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Tiếp đó Kỉa đã liên lạc với Dế qua điện thoại để Dế cho người đến trả công cho Kỉa 2 triệu đồng.
Và đưa 5 người sang Trung Quốc qua đường tiểu ngạch.
Khi đến Trung Quốc một thời gian thì tất cả 5 người được đưa sang Lào để hoạt động.
Tuy nhiên thì cuộc sống bên nước bạn gặp nhiều khó khăn và khổ cực.
Nên Giàng A Vinh, Giàng A Thề và Vừ A Chu đã tìm đường bỏ về Việt Nam.
Một buổi trưa nắng thì năm cháu bé rủ nhau ra ao nước thuộc vườn điều ở huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước, bắt nòng nọc để chơi.
Do bất cẩn thì ba em đã trượt chân ngã xuống ao, nước tưới tiêu của vườn điều và tử vong.
Nạn nhân là em Nguyễn Thị Ngọc 8 tuổi, Phan Thiên Ân 7 tuổi và Nguyễn Thị Yến 8 tuổi.
Tất cả các em đều là học sinh của trường tiểu học Bình Thắng B.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 1 giờ 30 phút chiều ngày 13 h 30 phút chiều ngày 15 tháng 5, một nhóm gồm 5 em rủ nhau xuống dãy điều đi chơi.
Rồi xuống bắt con nòng nọc tại ao cách nhà khoảng 300 mét. Do bất cẩn, ba em đã bị rơi xuống ao.
Mặc dù người dân nhanh chóng đưa đi trạm y tế xã sơ cứu rồi chuyển đến bệnh viện đa khoa thị xã Phước Long để cấp cứu.
Nhưng ba em đều đã không qua khỏi.
Mùa hè chỉ mới bắt đầu nhưng chúng ta có thể thấy là những ngày gần đây thì và đặc biệt là trong kỳ nghỉ lễ vừa qua.
Thì liên tục xảy ra các tai nạn đuối nước thương tâm ở trẻ em.
Và tỉnh Quảng Ngãi thì cũng không phải là trường hợp ngoại lệ, khi mà trong những ngày qua thì đã liên tiếp ghi nhận các trường hợp tử vong do đuối nước.
Chiều tối ngày 14 tháng 5, nhóm học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Đức Thạnh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi rủ nhau ra bãi biển Minh Tâm thuộc Đức Thạnh để tắm.
Trong lúc đùa nghịch, không may bị sóng lớn cuốn trôi, khiến hai em học sinh tử vong.
Hiện nay do thời tiết nắng nóng, nhiều nhóm học sinh rủ nhau đi tắm biển.
Mặc dù nhiều khu vực tắm biển được cảnh báo nguy hiểm nước xoáy sâu gây đuối nước.
Nhưng các em vẫn vô tư đùa nghịch và vui chơi tại những khu vực này.
Nước biển thì nó có chỗ vực sâu, vực cạn chứ không có như nước sông.
Nó không có bèn phẻn như nước sông.
Chứ còn ở đây là biển bẽ ngang.
Cho nên là có lúc là nó cho đổ đất ở dưới chỗ cạn chỗ sâu, người bình thường không biết.
Đi ra cái chỗ gặp.
Trúng chỗ nước sâu.
Mà chỗ nước sâu á, là người ta quen á, là người ta nhìn trên cái luồng nước nó xoáy đó là người ta biết.
Theo thống kê, hơn một tháng qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra gần 10 vụ đuối nước, làm chết 9 người.
Trong đó làm 7 em học sinh tử vong.
Đặc biệt trường hợp ba học sinh của trường Trung học phổ thông Sơn Hà, thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà rủ nhau đi tắm tại khu vực thác núi Nia.
Trong quá trình tắm do bất cẩn, hai em Nguyễn Văn Hậu và Huỳnh Tấn Tuấn.
Đang là học sinh lớp 11, bị đuối nước và tử vong.
Qua các vụ đuối nước tại các bãi tắm, cho thấy nạn nhân bơi quá xa, gặp luồng nước xoáy nên bị kiệt sức không thể quay lại bờ.
Hiện nay thời tiết diễn biến thất thường gây sóng lớn, nhiều vòng xoáy tạo ra khu vực sâu nguy hiểm.
Địa phương xã Tịnh Khê cũng đang có kế hoạch để đầu tư hai cái hồ tắm cho trẻ em.
Trong khi coi như các em xuống tắm biển để rồi tập bơi, trong quá trình coi như tắm biển, các em có kiến thức về cái vấn đề bơi lội để khỏi ảnh hưởng và xảy ra cái việc đuối nước của trẻ em.
Để ngăn chặn tình trạng đuối nước trong học sinh, gia đình và nhà trường cần quan tâm giám sát trẻ em ngoài giờ học và trong thời gian nghỉ hè.
Trang bị những kiến thức cần thiết và kỹ năng an toàn dưới nước cho trẻ.
6 giờ chiều qua, một vụ tai nạn giao thông thương tâm đã xảy ra tại tuyến đường xã thuộc địa bàn xã Ngọc Định, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, làm hai mẹ con tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời gian trên, chị Nguyễn Thị Kim Tuyến, 31 tuổi, điều khiển xe máy biển kiểm soát 60 B4.
Chở theo mẹ chồng là bà Nguyễn Thị Hương, 57 tuổi, cùng ngụ xã Thanh Sơn, huyện Định Quán, lưu thông theo hướng xã Thanh Sơn đi thị trấn Định Quán.
Khi đến khu vực xã Ngọc Định thì xe máy cày biển kiểm soát 60 LA 1424 chưa rõ danh tính người điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Bất ngờ lạc tay lái, lấn sang phải đường, sau đó xe bị nghiêng, làm rơi các bao tải hàng xuống đường.
Lúc này xe gắn máy do chị Tuyến điều khiển chạy tới bị nhiều bao tải đè lên cả người và xe, hậu quả là chị Tuyến và bà Hương tử vong.
Hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được công an huyện Định Quán điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày hôm qua, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ba mẹ con thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 h 45 phút ngày 16 tháng 5, một phụ nữ khoảng 40 tuổi điều khiển xe máy biển kiểm soát 58X2 13972.
Chở theo hai con nhỏ lưu thông hướng đường 14 ra quốc lộ 1A, đoạn qua phường Linh Xuân, quận Thủ Đức.
Khi đang ôm cua về quốc lộ 1A, xe máy bất ngờ va chạm với xe container biển kiểm soát 51C 23841 lưu thông cùng chiều.
Khiến cho cả ba mẹ con ngã xuống đường.
Người mẹ cùng một cháu bé bị cuốn vào gầm xe, bị bánh xe cán qua người, tử vong tại chỗ.
Cháu bé còn lại bị văng ra phía ngoài, được người dân đưa đi cấp cứu.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay.
Còn bây giờ xin mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những tin tức về an ninh trật tự mà chị vừa cập nhật.
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Tuy nhiên trước tiên thì chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong ít phút.
Hữu Lực sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Lộc, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phải nhận quyết định truy nã số 2 ngày 6 tháng 4 năm 2015 của Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng Nguyễn Duy Kiên, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Phạm tội buôn lậu và phải nhận quyết định truy nã số 2 ngày 17 tháng 1 năm 2011 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn nghìn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần hết sức lưu ý.